Và Hương Nha, huyện Tam Nông, hỗ trợ xây dựng công trình nước sạch, vệ sinh môi trường, tổ chức các lớp tập huấn cộng đồng cho các gia đình khó khăn tại huyện Yên Lập và Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ với tổng giá trị viện trợ khoảng 1,7 tỷ đồng.
Habitat for Humanity là tổ chức phi chính phủ thực hiện các chương trình và dự án hướng đến mục tiêu vì một thế giới mà mỗi người đều có một nơi ở tươm tất.
Qua 15 năm có mặt tại Việt Nam, Habitat đã hỗ trợ hơn 13.600 hộ gia đình có thu nhập thấp tại nhiều tỉnh, thành phố trong cả nước.
Liên quan đến vụ nổ xe ô tô taxi ở Quảng Ninh, Ủy ban nhân dân thành phố Cẩm Phả cho biết bước đầu đã xác định được nguyên nhân gây ra vụ nổ khiến hai người tử vong vào ngày hôm qua mùng 3 tháng 10 tại trung tâm thành phố là do một đối tượng nghiện ma túy, bi quan về sức khỏe đã tự sát bằng mìn tự tạo.
Đối tượng tự sát gây ra vụ nổ xe taxi là Lê Thành, sinh năm 1966, ở khu Hoàng Thạch, phường Cẩm Thạch, thành phố Cẩm Phả.
Đối tượng Thành đã từng có tiền án tiền sự, bị nghiện ma túy, sức khỏe yếu, được cho tại ngoại để chữa bệnh. Do Thành bi quan về sức khỏe nên đã quyết định tự sát.
Ngay trong tối ngày 3 tháng 10, tại nhà riêng của Thành, lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện bức thư tuyệt mệnh của Thành, thu giữ được dây mìn.
Trước đó vào lúc 12 h 20 phút ngày 3 tháng 10, tổng đài hãng xe taxi Hoàng Minh nhận được một cuộc điện thoại của khách hàng báo đón tại đường Lê Thanh Nghị, đoạn thuộc tổ 7 khu Hoàng Thạch, phường Cẩm Thạch, thành phố Cẩm Phả.
Đến khoảng 12 giờ 24 phút, tài xế Đặng Văn Trung sinh năm 1987, trú tại tổ 83 phường Cẩm Thạch, thành phố Cẩm Phả, điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 14N 7282 của hãng taxi Hoàng Minh thông báo đón đối tượng Lê Thành là khách gọi xe taxi.
Và sau đó 8 phút, đối tượng Thành đã tự sát bằng mìn tự tạo.
Vụ nổ gây cháy cũng làm một chiếc ô tô mang biển kiểm soát 14D 00381 do anh Nguyễn Hữu Phúc sinh năm 1975, trú tại phường Cẩm Thạch, thành phố Cẩm Phả điều khiển vừa chạy tới nơi bị cháy theo.
Anh Phúc đã kịp thời mở cửa chạy thoát ra ngoài.
Tại khu vực biển cách mũi Vũng Tàu khoảng 85 hải lý về phía đông nam, lực lượng chức năng vùng cảnh sát biển 3 vừa bắt quả tang tàu cá mang số hiệu.
BV 5491 TS đang vận chuyển trái phép dầu dio.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện tàu cá BV 5491 TS được cải hoán.
Trên tàu có 5 thuyền viên do ông Trần Văn Tươi sinh năm 1971, trú quán tại Tân Long, Mỹ Tho, Tiền Giang, làm thuyền trưởng.
Trên tàu đang vận chuyển khoảng 100.000 lít dầu đeo, nhưng thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ, hóa đơn chứng từ, chứng minh hợp pháp.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã lập biên bản xử lý.
Vi phạm hành chính, tạm giữ tăng vật và phương tiện và dẫn giải tàu BV 5491 TS về đơn vị để tiếp tục xác minh, điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Đã diễn ra lễ bế mạc Đại hội Thể thao bãi biển châu Á lần thứ 5.
Đoàn thể thao Việt Nam đã để lại nhiều ấn tượng khi có một kỳ đại hội thành công ngoài mong đợi.
Giành vị trí thứ nhất trên bảng tổng sắp huy chương.
Với 52 huy chương vàng, 44 huy chương bạc, 43 huy chương đồng, bỏ xa đoàn xếp thứ nhì là Thái Lan 4 huy chương vàng.
Đây là kỳ đại hội thể thao bãi biển châu Á thành công nhất trong lịch sử của thể thao Việt Nam.
Như vậy đến thời điểm này, thể thao Việt Nam đã thành công từ Olympic, Paralympic và giờ đây là ABG 5.
Thể thao Việt Nam đều đã để lại dấu ấn trong lòng người hâm mộ trong và ngoài nước.
Cũng trong ngày 3 tháng 10 tại Lào Cai đã bế mạc Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Các dân tộc vùng Tây Bắc mở rộng lần thứ 13 năm 2000.
Với chủ đề "Các dân tộc vùng Tây Bắc đoàn kết và phát triển, hướng tới năm du lịch quốc gia 2000.
Tại lễ bế mạc, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã tặng nhiều bằng khen.
Cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong ngày hội.
Đồng thời, ban tổ chức cũng đã trao cờ luân lưu cho tỉnh Sơn La.
Đơn vị đăng cai Ngày hội văn hóa thể thao và du lịch lần thứ 14 vào năm 2015.
Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế.
Mỹ ngừng đàm phán với Nga về lệnh ngừng bắn ở Syri.
Thổ Nhĩ Kỳ gia hạn tình trạng khẩn cấp thêm 3 tháng.
Về nỗ lực chấm dứt bạo lực ở Syri, đồng thời cáo buộc Moscow không tuân thủ.
Các cam kết trong thỏa thuận ngừng bắn hôm 9 tháng 9 vừa qua.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ John Kirby nêu rõ nước này ngừng tham gia.
Các kênh đối thoại song phương với Nga đã được thiết lập để duy trì lệnh ngừng bắn tại Syri.
Ông Kirby cho biết quân đội hai nước sẽ tiếp tục sử dụng một kênh liên lạc.
Để bảo đảm các lực lượng hai bên không va chạm với nhau trong các chiến dịch.
Chống khủng bố ở Syri. Ngoài ra, Washington sẽ đình chỉ đàm phán với Moscow.
Về việc khôi phục thỏa thuận đạt được hôm 9 tháng 9 giữa Ngoại trưởng Mỹ John Kerry.
Và người đồng cấp Nga Sergei Lavrov.
Nga đã không giữ cam kết, không sẵn sàng hoặc không thể gây sức ép lên chính quyền Syria.
Tuân thủ thỏa thuận mà Nga, Moscow là trung gian.
Thay vào đó, Nga và chính quyền Syria đã lựa chọn con đường quân sự.
Và Mỹ rất khó khăn để đưa ra quyết định này.
Về phía Nga, Bộ Ngoại giao nhận định quyết định này của Mỹ sẽ giúp các phiến quân.
Thánh chiến tại Syri có cơ hội tái nhóm và củng cố lực lượng.
Động thái của Mỹ được cho là đang có những bước đi trả đũa với Nga.
Liên quan đến việc Nga dừng thỏa thuận hạt nhân sử dụng chất plutoni.
Ở cấp độ vũ khí với Mỹ. Tổng thống Nga Putin cho rằng.
Mỹ không bảo đảm thực thi cam kết sử dụng plutoni để chế tạo vũ khí đang ở mức dư thừa.
Một loạt các công ty của Đức ngày hôm qua đã ký kết thỏa thuận với các đối tác Iran.
Động thái này cho thấy hai bên mong muốn thúc đẩy mạnh mẽ mối quan hệ về kinh tế.
Bất chấp những khác biệt về chính trị.
Phát biểu sau buổi lễ ký kết, Bộ trưởng Kinh tế và Năng lượng Liên bang Đức, ông Gabel.
Đã ca ngợi quan hệ giữa hai quốc gia, tuy nhiên nhận định mọi bước tiến cần phải có thời gian.
Iran có mối quan hệ rất tốt với Đức. Tuy nhiên, cũng không nên mong chờ bất cứ phép màu nào.
Thành công sẽ không chỉ đến trong một hay hai ngày.
Đặc biệt với một quốc gia bị cô lập trong khoảng từ 15 đến 20 năm.
Trước đó, Thứ trưởng Kinh tế Iran Mohammed Khazai.
Cho rằng hai bên sẽ ký kết khoảng 10 thỏa thuận kinh tế trong chuyến thăm của Bộ trưởng Gabel tới Iran.
Chủ yếu thuộc các lĩnh vực như truyền thông, công nghiệp thép, ô tô và kỹ thuật. Tuy nhiên không công bố chi tiết.
Đây là chuyến thăm thứ hai của Bộ trưởng Gabel tới Tehran.
Kể từ khi Iran đạt được thỏa thuận hạt nhân lịch sử với các cường quốc trên thế giới hồi tháng 7 năm ngoái.
Sau khi ký kết thỏa thuận hạt nhân, tính đến nửa đầu năm 2015.
Lĩnh vực xuất khẩu của Iran đã tăng đến 15%, lên mức 1,13 tỷ euro và dự đoán sẽ tăng tới 4 tỷ euro.
Tại thời điểm cuối năm.
Trở lại với những diễn biến liên quan đến cuộc đua vào Nhà Trắng.
Giới chức bang New York của Mỹ hôm qua đã yêu cầu quỹ từ thiện của ứng cử viên Tổng thống Đảng Cộng hòa Donald Trump.
Chấm dứt các hoạt động gây quỹ ở bang này.
Quyết định được đưa ra do quỹ từ thiện của ông Donald Trump đã vi phạm pháp luật.
Do chưa đăng ký với chính quyền bang New York về hoạt động quyên góp tiền từ cộng đồng.
Trong công văn, văn phòng Tổng trưởng lý bang này.
Đã yêu cầu quỹ của ông Donald Trump trong vòng 15 ngày phải cung cấp một số tài liệu tài chính cần thiết.
Về các hoạt động gây quỹ.
Đây là diễn biến mới nhất sau một loạt sai phạm của ông Donald Trump trong thời gian gần đây.
Mới đây, ông Trump đã bị cáo buộc không đóng thuế thu nhập liên bang trong vòng 18 năm.
Đại diện cho chiến dịch tranh cử của ông Trump cho rằng chiến dịch tranh cử của ông này.
Vẫn sẽ hợp tác với cơ quan điều tra nhằm làm sáng tỏ các vụ việc gần đây.
Chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ vừa quyết định gia hạn tình trạng khẩn cấp thêm 3 tháng.
Trong bối cảnh quốc gia châu Âu này đang nỗ lực tiêu diệt các tổ chức khủng bố.
Sau vụ đảo chính bất thành hôm 15 tháng 7 vừa qua.
Phát biểu trước báo giới sau cuộc họp nội các, Phó Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Numan Kurtulmus cho biết.
Quyết định gia hạn tình trạng khẩn cấp có hiệu lực từ ngày 19 tháng 10.
Thời điểm tình trạng khẩn cấp lần thứ nhất hết hạn.
Chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ hiện đã chuyển cho phía Mỹ hồ sơ yêu cầu bắt giáo sĩ Fethullah Gulen.
Người bị Ankara cáo buộc đứng đằng sau âm mưu vụ đảo chính.
Hiện đang sống lưu vong tại Mỹ. Ông Kurtulmus bày tỏ hy vọng Washington sẽ thực hiện.
Biện pháp cần thiết để dẫn độ đối tượng này về Thổ Nhĩ Kỳ để xét xử.
Sau vụ đảo chính, Thổ Nhĩ Kỳ ban bố tình trạng khẩn cấp trên cả nước nhằm bảo đảm hiệu quả.
Của các biện pháp bảo vệ nhân quyền và tự do của công dân dựa trên pháp luật của Thổ Nhĩ Kỳ.
Cũng như các tiêu chí dân chủ.
Theo hiến pháp của Thổ Nhĩ Kỳ, tình trạng khẩn cấp có thể kéo dài tối đa đến 6 tháng.
Chỉ riêng trong ngày hôm qua, các lực lượng bảo vệ bờ biển và hải quân Italia đã cứu được hơn 5.600 người di cư.
Đang lênh đênh trên biển ngoài khơi đảo Sicily.
Các cuộc cứu hộ trên biển diễn ra trong suốt cả ngày.
Khi những người di cư được vớt lên từ 36 chiếc thuyền chở đầy người đang hướng về phía Italia.
Dòng người di cư từ các cảng của Libya sang Italia tăng đột biến trong những ngày này.
Là do biển đã yên sau một tuần có bão.
Trong những ngày tới sẽ có thêm nhiều thuyền chở người di cư từ các cảng.
Ở khu vực phía Bắc Phi tới Italia, với hy vọng sẽ được chấp nhận ở lại châu Âu.
Các cuộc cứu hộ diễn ra trong thời điểm tròn 3 năm ngày xảy ra vụ đắm thuyền chở người di cư trên biển.
Ở ngoài khơi đảo Lampedusa của Italia, khiến 386 người thiệt mạng.
Đây là vụ tai nạn thảm khốc nhất liên quan đến người di cư vượt biên trái phép.
Bằng đường biển Địa Trung Hải sang châu Âu.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.